Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng 6 năm 2020, khu vực phía Bắc.
Hội nghị nêu bật những truyền thống vẻ vang trong 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của Công an Nhân dân Việt Nam.
Trải qua các giai đoạn lịch sử, đây là lực lượng luôn gắn bó chặt chẽ với người dân.
Tích cực đấu tranh có hiệu quả với hoạt động chống phá của thế lực thù địch, bảo vệ chủ quyền, lợi ích an ninh quốc gia và cuộc sống bình yên của nhân dân.
Kết luận hội nghị, lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị các tỉnh thành tập trung tuyên truyền về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, các giải pháp phát triển kinh tế xã hội hậu COVID-19.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, chỉ thị số 42 của Ban Bí thư về phòng chống thiên tai bão lũ.